Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, xây dựng đội xung kích gồm 20 học sinh khối 4 năm.
Thường xuyên đứng ở khu vực cổng trường cùng với giáo viên.
Được phân công để thực hiện tốt cổng trường an toàn giao thông.
Mô hình cổng trường an toàn giao thông này đã bước đầu hình thành.
Nên ý thức của phụ huynh và học sinh, góp phần bảo đảm trật tự an ninh.
Tại khu vực trường học.
Mô hình cổng trường an toàn giao thông đã được triển khai rộng khắp tại Thanh Hóa.
Kể từ khi áp dụng mô hình này, với sự vào cuộc quyết liệt và đồng bộ.
Của các cá nhân, tổ chức, đoàn thể. Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tại khu vực trường học đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Mô hình vừa phát huy hiệu quả tuyên truyền, vừa góp phần giảm thiểu.
Tình trạng lộn xộn ở cổng trường trước và sau giờ tan học.
Thông qua mô hình này, các em học sinh đã được nâng cao ý thức về giao thông.
Ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Tỉnh Hà Nam đã và đang tăng cường công tác tuyên truyền, vận động kết hợp.
Với việc tổ chức tiêm phòng vụ xuân cho đàn gia súc.
Trong đó tập trung tiêm phòng dại cho đàn chó mèo.
Nhằm hoàn thành các mục tiêu của chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn ba mươi
Mỗi khi cán bộ thú y xã và trưởng thôn đến tuyên truyền vận động tiêm phòng dại.
Cho đàn chó mèo và mặc dù vaccine phòng dại được nhà nước hỗ trợ.
Và cán bộ thú y đến từng nhà tiêm với tiền công chỉ 10 đồng một con.
Nhưng không phải người dân nào cũng đồng ý tiêm cho đàn chó mèo nhà mình.
Theo tổng hợp của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam.
Trong 2 tháng đầu năm 2024.
toàn tỉnh đã có bốn trăm năm mươi hai trường hợp bị chó cắn
phải tiêm vận động phòng dạy cho đàn chó mèo
Tiêm vaccine phòng dại và huyết thanh kháng dại.
Tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo ngành nông nghiệp phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền về tính chất nguy hiểm của bệnh dại.
Các dấu hiệu nhận biết cũng như cách xử lý khi bị chó mèo cắn.
Đồng thời tổ chức tiêm phòng cho đàn chó mèo trong diện phải tiêm để phòng dịch.
Đề nghị các huyện, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã.
Chỉ đạo các bộ phận chuyên, các đơn vị chuyên môn.
Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn tổ chức thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền.
Bằng mọi hình thức để người dân hiểu và biết được lợi ích của việc tiêm phòng.
Hai nữa là cái chính sách hỗ trợ của tỉnh đối với các loại tỉnh.
Về các loại vaccine tiêm phòng cho vật nuôi.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Hà Nam có khoảng 70 con chó mèo với
Hộ nuôi, trung bình mỗi xã có từ 500 đến 2.000 con.
Với phương thức chăn nuôi nhỏ lẻ trong các hộ dân khu đa canh.
Phấn đấu trong đợt tiêm phòng vụ xuân từ ngày 19 tháng 3 đến ngày 20 tháng.
Trên 70% tổng đàn chó mèo trong diện phải tiêm được tiêm phòng để phòng chống bệnh dại trên địa bàn.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa bắt hai đối tượng nữ vận chuyển trái phép thuốc nổ.
Trên khu vực biên giới biển tại xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới.
Tăng vật thu giữ là hơn 50 kg thuốc nổ.
Hai đối tượng là Lê Thị Vĩ sinh năm 1968 và Ngô Thị Mai sinh năm 1900.
Cùng trú tại thôn Nhân Nam, xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch.
Bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Ngoài 50 kg thuốc nổ, tang vật thu giữ còn có 50 mét dây cháy chậm và 100 kíp nổ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ thêm 4 kg thuốc nổ, 54 kíp nổ và 10 mét dây cháy chậm.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển số vật liệu nổ nói trên.
Từ xã Nhân Trạch vào xã Quảng.

Công an tỉnh An Giang cũng vừa khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của hai bị can Ngô Hồng Việt Trương, trú tại thị trấn Hội An, huyện Chợ Mới.
Và Phạm Quang Vinh, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngô Hồng Việt Trương là giám đốc và Phạm Quang Vinh là cán bộ kỹ thuật.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Song Tiến.
Trong quá trình thẩm tra thiết kế dự toán xây dựng các gói thầu.
Về đầu tư công trình xây dựng trên địa bàn tỉnh An Giang.
Hai bị can đã thẩm tra thiết kế dự toán xây dựng không đúng quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang cũng đã thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Tại nơi làm việc của hai bị can để phục vụ công tác điều tra.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cuối bản tin như thường lệ sẽ là thông tin thời tiết tại một số địa phương.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.